Cách mạng công nghiệp 4.0 mang đến mô hình cấu trúc xã hội mới được gọi là nền kinh tế chia sẻ với các sản phẩm như taxi công nghệ Uber, Grab.
Và ở Việt Nam, câu chuyện cạnh tranh giữa taxi truyền thống và xe ô tô ứng dụng công nghệ đã tạo ra nhiều dư luận trong suốt một năm trở lại đây.
Câu hỏi được đặt ra là bám víu vào phương thức kinh doanh vốn đã lỗi thời, liệu có đủ sức hấp dẫn người tiêu dùng?
Điều này cũng đặt ra bài toán khó cho các nhà quản lý, cần phải làm gì trước xu thế phát triển của công nghệ.
Nếu nói về việc di chuyển giữa một điểm A và B trong thành phố thì Uber hay Grab là lựa chọn thay thế hoàn hảo cho taxi truyền thống.
Kiểm soát chất lượng tốt, linh hoạt và thời gian phản hồi nhanh chóng, giá cả lại hợp lý, khiến hàng tỷ người trên toàn thế giới chọn dịch vụ này hàng ngày.

Người ta thấy rằng là nếu taxi không có màu thì có thể taxi dù.
Nhưng bây giờ với việc là nhận diện phương tiện thông qua ứng dụng di động và người ta không cần nhìn vào cái xe.
Người ta có thể là phát hiện ra cái xe đang đi về phía mình còn cách bao nhiêu cây số.
Vậy thì cái câu chuyện là buộc phải nhận diện thương hiệu.
Tôi nghĩ là không cần thiết nữa.
Do đó thì điều kiện kinh doanh sẽ thay đổi, thay đổi theo cái sự phát triển của công nghệ.
Đây chỉ là một loại hình, một phương thức kinh doanh.
Có rất nhiều phương thức kinh doanh tương tự như thế nó sẽ xuất hiện.
Và nếu chúng ta triệt tiêu đi phương thức kinh doanh này thì có nghĩa rằng những phương thức kinh doanh khác cũng không xuất hiện.
Không thể phát triển được.
Xu thế ứng dụng công nghệ vào sản xuất kinh doanh là không thể đảo ngược.
Cuộc chiến giữa taxi truyền thống và xe ô tô ứng dụng công nghệ hé lộ nhiều vấn đề pháp lý thú vị.
Đòi hỏi các nhà hoạch định chính sách phải sớm có giải pháp để thích ứng nhanh hơn với các mô hình kinh doanh mới trong nền kinh tế chia sẻ.
Bởi lợi ích cuối cùng của người đi xe và lợi ích chung cho sự phát triển phải được đặt lên hàng đầu.